Tại cửa khẩu quốc tế hữu nghị Đồng Đăng, UBND tỉnh Lạng Sơn và chính quyền nhân dân khu tự trị dân tộc Choang, Quảng Tây Trung Quốc.
Đã đồng tổ chức lễ thông xe tuyến đường chuyên dụng vận tải hàng hóa tại cặp cửa khẩu quốc tế Hữu nghị Việt Nam, Hữu nghị Quan Trung Quốc qua khu vực mốc 111.
Dự lễ thông xe có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, lãnh đạo các bộ ngành của Trung ương.
Và đồng chí Tôn Đại Vĩ, Phó Bí thư Khu ủy Quảng Tây Trung Quốc, cùng đại diện lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn và Quảng Tây Trung Quốc.
Sau một thời gian tiến hành thi công đến nay, tuyến đường vận tải hàng hóa tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, Hữu Nghị Quan đã hoàn thành.
Chính thức đưa vào sử dụng, tuyến đường này góp phần thúc đẩy tăng cường giao lưu hợp tác phát triển kinh tế, thương mại giữa hai tỉnh Lạng Sơn và Quảng Tây.
Góp phần làm sâu sắc thêm quan hệ hợp tác, đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước Việt Nam Trung Quốc, tạo tiền đề quan trọng cho doanh nghiệp hai nước tăng cường quan hệ giao thương, xuất nhập khẩu hàng hóa.